Một trong những văn bản đáng chú ý nhất có hiệu lực trong tháng 10 này là thông tư số 31 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về tốc độ của các phương tiện giao thông khi tham gia giao thông sẽ có hiệu lực.
Thông tư quy định, ở trong khu vực đông dân cư, 60 km một giờ nếu chạy trên đường đôi hoặc đường một chiều có từ hai làn trở lên.
Km một giờ nếu là đường hai chiều không có giải phân cách giữa hoặc đường một chiều có một làn xe.
Nếu ở ngoài khu vực dân cư, 90 km một giờ đối với ô tô con, ô tô đến 30 chỗ ngồi.
Km một giờ đối với xe máy nếu chạy trên đường đôi hoặc đường một chiều có hai làn trở lên.
Km một giờ đối với ô tô con, ô tô đến 30 chỗ ngồi.
Km một giờ đối với xe máy nếu chạy trên đường hai chiều hoặc không có dải phân cách giữa hoặc đường một chiều có một làn xe.
Riêng với xe gắn máy, xe dưới 50 phân khối, tốc độ tối đa là 40 km một giờ, bất kể trên đường nào và trong khu vực nào.